Năm mới Tết đến, nhà nhà sắm sửa đồ trang trí cho ngôi nhà của mình để đón mùa xuân mới.
Với sự đa dạng về mẫu mã, chủng loại, giá cả được bình ổn, mặt hàng trang trí Tết năm nay đã thu hút rất nhiều khách hàng đi mua sắm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thị trường hoa giả rất nhộn nhịp, các loại hoa như hoa mai, hoa đào và các loại hoa khác cũng được trau chuốt cầu kỳ để phục vụ Tết.
Theo một số người tiêu dùng, để cho ngôi nhà của mình đẹp hơn trong dịp Tết đến xuân về thì không thể thiếu hoa trang trí.
Hoa giả luôn được ưa chuộng nhiều nhất vì mẫu mã đa dạng, màu sắc rất đẹp, hoa luôn tươi đẹp và có thể sử dụng được nhiều năm mà vẫn không bị lỗi thời.
Ngoài ra những loại cây ăn quả cũng được nhiều người lựa chọn tìm mua chưng Tết.
Chủng loại thì lúc nào Việt Nam mình cũng nhiều loại hoa như vậy. Còn đẹp thì có vẻ như là thiết kế mỗi năm thì mỗi khác. Năm nay thì mình thấy đẹp hơn năm trước.
Hoa ở đây đẹp lắm, đẹp hơn ở chỗ tôi ở nhiều mà giá cả rất là tốt.
Nhìn chung giá cả các loại mặt hàng trang trí Tết năm nay không biến động nhiều.
Hoa giả trang trí giao động từ 13 tới 35 ngàn đồng, hình ảnh trang trí từ 20 tới 120 ngàn đồng, chậu hoa và cây cảnh từ 1,2 triệu đến.
1.800.000 đồng. Tết mỗi năm thì lựa hoa mai là nhiều hơn.
Nhưng mà năm nay thì ta còn lựa thêm những loại hoa.
Hồng, hoa lan, những cái giống như hoa người ta lựa hoa cao cấp hơn.
Những cái mẫu cũ thì nó giảm bớt đi rồi có những cái mẫu mới về.
Rồi giá cả thì nó cũng vậy, nó cũng bình ổn chứ nó không có tăng lên cao hay là như thế nào.
Dự báo trong vài ngày tới, thị trường mua sắm đồ trang trí Tết sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Các mặt hàng trang trí cũng sẽ rực rỡ sắc màu với đủ chủng loại.
Do năm nay là năm Đinh Dậu nên loại trang trí hình con gà vàng là nhiều nhất.
Tuy mẫu mã đa dạng nhưng hàng Việt Nam nhìn chung vẫn còn khiêm tốn trên.